Liên quan đến công tác cảnh vệ. Bộ trưởng Bộ Công an Đại tướng Tô Lâm thăm động viên gia đình cán bộ chiến sĩ hy sinh trong khi làm nhiệm vụ tại Đồng Tâm Mỹ Đức, Hà Nội.
Ba con tàu 490, 491, 561 đã hoàn thành chuyến thăm và chúc Tết cán bộ chiến sĩ và người dân trên quần đảo Trường Sa.
Nhất là tình hình liên quan đến công tác cảnh vệ để kịp thời tham mưu với Đảng, Nhà nước và lãnh đạo Bộ Công an có các chủ trương, giải pháp về công tác cảnh vệ.
Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã vinh dự được Thủ tướng Chính phủ tặng cờ thi đua, nhiều tập thể cá nhân được tặng thưởng các danh hiệu cao quý.
bộ tư lệnh cảnh vệ đã vinh dự được thủ tướng chính phủ nguyễn xuân phúc nhấn mạnh tại buổi kiểm tra công tác của lực lượng cảnh vệ công an nhân dân được tổ chức vào sáng ngày hôm nay tại hà nội